Từ năm 2007 đến nay, tỉnh Hà Giang đã xây dựng 122 hồ treo, góp phần giải quyết tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho đồng bào bốn huyện vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Qua thời gian sử dụng, hầu hết các hồ treo này bị ô nhiễm nặng, chất lượng nguồn nước chưa bảo đảm vệ sinh theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Hồ treo Pờ Chuối Lủng, xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ xây dựng từ năm 2009.
Hồ là nguồn cung cấp nước sinh hoạt thường xuyên cho 70 hộ dân trong thôn.
Nguồn nước hồ bị ô nhiễm nặng, cứ mưa lớn là nguồn nước mặt chảy qua khu dân cư, chuồng trại chăn nuôi tràn vào lòng hồ.
Theo phản ánh của người dân, khi sử dụng nước hay bị mắc các bệnh đường ruột, nhưng vì đây là nguồn cung cấp nước duy nhất nên vẫn phải sử dụng.
Tình trạng ô nhiễm nước còn diễn ra ở nhiều hồ treo khác.
Qua kiểm tra giám định, các cơ quan chuyên môn đánh giá chất lượng nước các hồ treo phần lớn đều bị ô nhiễm chất thải hữu cơ xác động vật.
Trong đó, các chỉ số vượt ngưỡng giới hạn cho phép theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế như vi khuẩn E. coli vượt gấp 4,65 lần, coliform vượt 1,6, permanganat vượt 2,28, độ đục 5,86 lần.
Nguyên nhân là do các hồ treo chưa có các hạng mục xử lý nước, chưa xây dựng khu lấy nước độc lập, không có hệ thống rãnh thoát nước thải riêng.